Đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Vừa có chuyến kiểm tra tình hình lấy nước đợt 1 phục vụ gieo cấy lúa vụ đông xuân 2018-2019 tại tỉnh Nam Định.
Theo kế hoạch của Tập đoàn Điện lực Việt Nam, đợt xả nước lần 1 của các hồ thủy điện bắt đầu từ ngày 21 tháng 1.
Và kết thúc vào ngày 24 tháng 1, thời điểm đêm và rạng sáng tại các cửa cống lấy nước ở huyện Giao Thủy.
Độ mặn nước đo được dưới 1 phần nghìn, mực nước sông Hồng cao hơn mực nước trong hệ thống.
Các cán bộ công nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi Xuân Thủy.
Tiến hành mở cửa cống lấy nước. Công việc này được thực hiện liên tục kể từ ngày các hồ thủy điện bắt đầu xả nước.
Sự quan tâm đặc biệt của Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn.
Phối hợp chặt chẽ với Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đấy, thì là cái việc lấy nước đấy, thì là vừa được đảm bảo tiết kiệm nước, vừa đảm bảo được cái hiệu quả lấy nước của các địa phương.
Đặc biệt là các địa phương là các tỉnh ven biển, trong đó có Nam Định, thì các địa phương phản ánh là rất thuận lợi.
Tính đến thời điểm 15 giờ ngày hôm qua 22 tháng 1, toàn tỉnh Nam Định đã có gần 61.000 ha diện tích cấy lúa xuân có nước.
Đạt trên 77% tổng diện tích. Riêng hai huyện Hải Hậu và Trực Ninh, 100% diện tích đã có nước.
Để phục vụ bà con làm đất chuẩn bị gieo cấy lúa xuân.
Nhiều năm gần đây chứ không phải mấy năm, tất cả cái biến đổi khí hậu đều ảnh hưởng đến cái chuyện lấy nước đồ ải.
Do vậy nên chúng tôi đã phối hợp rất tốt với Tổng cục Thủy lợi, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Xả các hồ thủy điện làm sao đúng vào ngày nước cường để dưới này là đẩy mặn ra xa để chúng tôi mở cống lấy nước được.
Đợt 1 lấy nước đổ ải tạo thuận lợi cho các địa phương vùng ảnh hưởng triều cường.
Góp phần đẩy mặn và thau rửa hệ thống.
Kênh mương, công trình thủy lợi, sử dụng tiết kiệm và hiệu quả nguồn nước xả từ các hồ thủy điện.
Phục vụ đổ ải ngay trong đợt 1 là nội dung trọng tâm.
Đã và đang được Tổng cục Thủy lợi và Tập đoàn Điện lực Việt Nam tập trung triển khai.
Hiện nay thì cái tiến độ cũng đã vượt so với kế hoạch đề ra.
Cho nên chúng tôi cũng tiếp tục chỉ đạo các địa phương để mà tăng cường công tác lấy nước.
Để làm thế nào, tức là đến những đợt 2 cũng như đợt 3.
Thì chúng ta có thể là giảm bớt được cái thời gian lấy nước để mà đảm bảo tiết kiệm được cái nguồn nước.
Sau khi lấy đủ nước, các địa phương trong tỉnh Nam Định sẽ tiến hành làm đất.
Gieo mạ cho sản xuất vụ xuân.
Theo kế hoạch, vụ xuân 2019, toàn tỉnh Nam Định dự kiến cấy 74.000 ha lúa.
Và 13.500 ha cây dâu màu vụ xuân.
Phấn đấu đạt năng suất lúa bình quân từ 68 tạ mỗi hectare trở lên.